Tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện 993 CDTTG tiếp tục thực hiện quyết liệt các giải pháp phát triển thị trường bất động sản an toàn, lành mạnh, bền vững, góp phần phát triển, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần coi việc tháo gỡ các giải pháp thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển là nhiệm vụ cấp bách.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Xây dựng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ủy ban của Quốc hội hoàn thiện dự thảo luật nhà ở sửa đổi, dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Trình Quốc hội xem xét, thông qua tại kỳ họp thứ 6, đảm bảo khả thi, kịp thời tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc, thúc đẩy phát triển thị trường bất động sản công khai, minh bạch, an toàn, lành mạnh và bền vững.
Đồng thời, khẩn trương xây dựng, hoàn thiện dự thảo các văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành các luật, nhất là quy định về trình tự, thủ tục triển khai các dự án nhà ở thương mại, nhà ở xã hội, khu đô thị mới, để đảm bảo có hiệu lực đồng thời với các luật, tránh khoảng trống pháp lý.